Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự 11 giờ 30 phút của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay có những nội dung chính sau đây. Biểu dương phát huy vai trò các cơ sở khám chữa bệnh của các tôn giáo tại thành phố Hồ Chí Minh. Hơn
Nghìn tỷ đồng khôi phục tuyến đường sắt Tháp Chàm Đà Lạt. Kỳ vọng của người hâm mộ đối với đội tuyển Việt Nam trước trận đấu tại vòng knock-out Asian Cup 2019. Trong phần tin quốc tế, Hội đồng Hiệp

Những trường hợp sử dụng rượu bia quá mức đều bị xử phạt hành chính từ 2,5 tới 17 triệu đồng và xe bị tạm giữ giấy phép lái xe từ 4 tới 6 tháng theo quy định tùy từng trường hợp. Theo kế hoạch, từ nay tới sau Tết âm lịch năm 2019, Công an tỉnh Lâm Đồng sẽ liên tục kiểm tra, kiểm soát việc nồng độ cồn, chất kích thích với các tài xế tại nhiều cung đường trên địa bàn. Ngày 19 tháng 1, trên tuyến quốc lộ 9 đoạn qua hai huyện Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị đã xảy ra hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm 3 người tử vong và 2 người bị thương.
Sáng ngày 19 tháng 1, tại km 61 500 quốc lộ 9, đoạn qua thôn Lương Lễ, xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Xe container mang biển kiểm soát 74C 07182 kéo theo rơ móc do Nguyễn Trần Linh, 30 tuổi, quê Quảng Trị điều khiển, chạy theo hướng Lao Bảo, Đông Hà, đã va chạm với xe container mang biển kiểm soát 15C 22201 kéo theo rơ móc do tài xế Lê Quang Hà, 40 tuổi, quê Quảng Trị điều khiển, chạy theo hướng ngược lại.
Sau vụ va chạm, tài xế Nguyễn Trần Linh tử vong ngay trong cabin, tài xế Lê Quang Hà bị thương nhẹ, hai xe container bị hư hỏng nặng.
Chiều cùng ngày tại km 54 quốc lộ 9, đoạn qua thôn Kupua, huyện Đắk Rông, xe container mang biển kiểm soát 43C 19991 kéo theo rơ móc do tài xế Nguyễn Cường sinh năm 1970, quê Đà Nẵng điều khiển theo hướng Hướng Hóa Đắk Rông đã va chạm với xe mô tô chở ba người chạy ngược chiều.
Cú va chạm mạnh khiến ba người đi trên xe máy gồm Hồ Văn Học và Hồ Văn Ngoan, chú tại xã Đắc Rông tử vong tại chỗ, Hồ A Dục, chú tại xã Tà Long bị thương nặng.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết đã có nhà đầu tư đề xuất dự án khôi phục tuyến đường sắt Tháp Chàm Đà Lạt theo mô hình hợp tác công tư PPP nhằm bảo tồn kiến trúc, khai thác hiệu quả tiềm năng của tuyến, góp phần phát triển du lịch, kinh tế xã hội của hai tỉnh Lâm Đồng và Ninh Thuận. Dự kiến kinh phí cần để khôi phục tuyến đường sắt này là khoảng hơn 10.000 tỷ đồng.

Vào chiều tối nay, người hâm mộ bóng đá Việt Nam cũng đã đặt kỳ vọng lớn vào một kết quả khả quan cho đội bóng thân yêu.
Việt Nam sẽ thắng Jordan 2-1 ạ. Em dự đoán đội nhà mình sẽ chiến thắng cách biệt 1-0 ạ. Và đoán là cầu thủ nào sẽ ghi bàn? Em nghĩ là Quang Hải sẽ ghi bàn ạ. Việt Nam Việt Nam chiến thắng! vô địch! Và trước khi trận đấu giữa hai đội tuyển Việt Nam Jordan khởi tranh, mời quý vị hãy cùng nhìn lại những lần đối đầu của cả hai trên đấu trường châu lục.
ở cấp độ đội tuyển quốc gia việt nam và việt nam sẽ thắng jordan hai một
Jordan mới chỉ gặp nhau hai lần, đều tại vòng loại Asian Cup 2015.
Trong trận lượt đi, hai đội gặp nhau trên sân vận động Thống Nhất vào tháng 6 năm 2000.
Khi ấy, mặc dù đội tuyển Jordan chơi hay và tạo được nhiều cơ hội rõ rệt nhưng vẫn không thể ghi bàn. Hai đội kết thúc trận đấu với tỷ số hòa.
Ở trận lượt về diễn ra tại nước bạn vào tháng 3 năm 2018, đội tuyển Việt Nam khi ấy với nòng cốt là lứa cầu thủ U23 tài năng vừa lập kỳ tích ở Thường Châu đã vươn lên dẫn trước.
Tuy nhiên, Jordan sau đó đã có bàn gỡ hòa.
Hai đội tiếp tục bất phân thắng bại.
Tại vòng chung kết Asian Cup năm nay, Jordan vào vòng 1/8 với vị trí đầu bảng, trong khi Việt Nam là một trong bốn đội xếp thứ ba có thành tích tốt nhất.
Tuy nhiên trong bóng đá, mọi điều đều có thể xảy ra.
Người Việt Nam có quyền tin vào sự nỗ lực và tinh thần chiến đấu của đội tuyển nước nhà, những điều mà các cầu thủ đã thể hiện rất tốt trong suốt thời gian qua.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Hội đồng Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương khẳng định quyết tâm thực thi đầy đủ thỏa thuận.
Thương vong trong vụ nổ đường ống dẫn nhiên liệu tại Mexico tăng cao.
Cuộc họp đầu tiên của Hội đồng Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương, gọi tắt là CPTPP, đã được tổ chức tại Tokyo, Nhật Bản.
Với sự tham dự của Bộ trưởng Kinh tế, Thương mại và tương đương của 11 nước thành viên.
thông qua cuộc họp đầu tiên này

Nhằm gửi đi thông điệp mạnh mẽ trong việc ủng hộ thương mại tự do, đặt ra các tiêu chuẩn cao và cân bằng cho hoạt động giao thương ở thế kỷ.
Tại cuộc họp, các bộ trưởng đã thông qua tuyên bố chung, thông qua được 4 quyết định quan trọng.
Bao gồm cơ chế hoạt động của Hội đồng CPTPP, quy trình xem xét kết nạp đối với các nước thành viên mới.
Quy trình và thủ tục của hội đồng trọng tài liên quan đến giải quyết tranh chấp và quyết định về bộ quy tắc ứng xử của trọng tài viên.
Phát biểu khai mạc cuộc họp, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe khẳng định quyết tâm của các nước thành viên đang làm hết sức để CPTPP.
Đóng vai trò là ngọn cờ đầu cho tự do thương mại trong bối cảnh các nước bị cuốn vào chủ nghĩa bảo hộ.
Cánh cửa đã mở đối với các quốc gia, vùng lãnh thổ mong muốn gia nhập CPTPP, một hiệp định tiêu chuẩn chất lượng cao.
Tôi kỳ vọng CPTPP sẽ có sự tham gia của nhiều quốc gia đang tìm kiếm thương mại tự do và công bằng.
CPTPP được coi là một hiệp định tự do thương mại tự do FTA tiêu chuẩn cao, không chỉ đề cập tới các lĩnh vực truyền thống.
Như cắt giảm thuế quan đối với hàng hóa, mở cửa thị trường dịch vụ, sở hữu trí tuệ, hàng rào kỹ thuật liên quan đến thương mại.
Mà còn xử lý những vấn đề mới, phi truyền thống.
Giới chức Mexico vừa thông báo số người thiệt mạng trong vụ nổ đường ống dẫn nhiên liệu của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia.
Tại một khu dân cư ở gần thủ đô Mexico City trước đó một ngày đã lên tới 66 người. Ngoài ra, vụ nổ còn khiến 76 người khác bị thương.
Vụ nổ xảy ra vào tối ngày 18 tháng 1 tại một khu dân cư gần nhà máy lọc dầu Tula, phía bắc thủ đô Mexico City.
Trước đó, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Mexico cho biết đã ghi nhận thông báo về sự cố rò rỉ tại đường ống ở khu vực trên.
Do các đối tượng khoan đục đường ống trái phép để ăn cắp nhiên liệu. Bộ Quốc phòng Mexico đã triển khai binh sĩ tới khu vực.
Nhưng sau đó rút đi nhằm tránh đụng độ với người dân địa phương.
Theo thống kê tại Mexico, kể từ năm 2016 đến nay, tội phạm đã trộm cắp bình quân 42.400 thùng nhiên liệu một ngày.
Gây thiệt hại lên đến gần 7,5 tỷ đô la. Chỉ trong năm ngoái, con số này là trên 3 tỷ đô la.
Tân Tổng thống Mexico López Obrador đã cam kết tăng cường các biện pháp nhằm chấm dứt nạn trộm cắp nhiên liệu.
Ngày 19 tháng 1, các vụ đụng độ giữa người biểu tình và cảnh sát đã diễn ra tại thủ đô Paris của Pháp.
Khi phe áo vàng tiếp tục các cuộc biểu tình trên cả nước tuần thứ 10 liên tiếp.
Bất chấp việc chính phủ tổ chức tranh luận tại các hội đồng thành phố như một diễn đàn.
Để phe áo vàng thể hiện quan điểm thay vì đổ ra đường.
Bộ Nội vụ Pháp cho biết quy mô các cuộc biểu tình lần này nhỏ hơn tuần trước khi có 27.000 người tham gia.
Trong đó có 7.000 người biểu tình ở thủ đô Paris.
Tại thủ đô, các nhóm tuần hành từ bảo tàng chiến.
Tranh Invalides và di chuyển dọc theo mạn trái của sông Seine.
Khoảng 80.000 nhân viên an ninh đã được huy động bảo đảm trật tự trên cả nước.
Theo truyền thông Pháp, khoảng 20 người biểu tình đã bị bắt giữ.
Một trong những yêu cầu hàng đầu của phe áo vàng là người dân phải có cơ hội thể hiện tiếng nói.
Trong việc xây dựng chính sách quốc gia.
Tổng thống Emmanuel Macron trong tuần này đã triển khai chiến dịch kéo dài 2 tháng.
để lấy ý kiến người dân trong các vấn đề từ thuế cho tới các dịch vụ công.
Tuy nhiên, có tới 2 phần 3 số người được hỏi không tin rằng chiến lược này sẽ giúp chấm dứt các cuộc biểu tình.
Trong một nỗ lực nhằm chính phủ mở cửa trở lại, Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 19 tháng 1.
Thông báo đề xuất nhằm đạt được thỏa thuận với đảng Dân Chủ.
Trong vấn đề xây dựng bức tường biên giới giữa Mỹ và Mexico.
Đề xuất của Tổng thống Donald Trump sẽ bảo vệ tạm thời cho 700.000 người nhập cư trẻ tuổi.
Không có giấy tờ trong vòng 3 năm và không bị trục xuất khỏi Mỹ.
Cũng như bảo đảm cho khoảng 300.000 người nhập cư khác.
Hưởng quy chế tình trạng bảo vệ tạm thời sắp hết hạn.
Đổi lại, Tổng thống Donald Trump tiếp tục yêu cầu khoản ngân sách 5,7 tỷ đô la.
Cho bức tường biên giới với Mexico, cùng với một số khoản ngân sách.
Như 800 triệu đô la cho hỗ trợ nhân đạo, 805 triệu đô la cho công nghệ phát hiện thuốc phiện.
Và đề xuất tăng thêm 2.750 nhân viên biên giới.
Tuy nhiên, kế hoạch của Tổng thống Donald Trump khó có thể thuyết phục Đảng Dân Chủ.
Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi cho rằng đề xuất này là không thể chấp nhận được.
và khó có thể được lưỡng viện thông qua.
Tình trạng chính phủ Mỹ phải đóng cửa một phần đã bước sang ngày thứ 29.
Gây ảnh hưởng lớn tới cuộc sống của người dân Mỹ.
Cũng như khiến nền kinh tế Mỹ có khả năng phải chịu hậu quả tồi tệ.
Ngày 19 tháng 1, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bác bỏ thông tin cho rằng.
Từng cân nhắc dỡ bỏ thuế nhập khẩu đối với hàng hóa Trung Quốc.
Tuy nhiên, ông cũng cho biết Mỹ và Trung Quốc đã đạt được tiến triển hướng.
Tới một thỏa thuận thương mại.
Phát biểu với báo giới tại Washington, Tổng thống Donald Trump cho biết.
Mọi việc đang diễn ra rất tốt đẹp trong đàm phán thương mại với Trung Quốc.
Song lưu ý rằng ông đã đọc được một số thông tin sai lệch cho rằng.
Mỹ sẽ dỡ bỏ thuế nhập khẩu đối với hàng hóa Trung Quốc.
Tổng thống Mỹ khẳng định nếu Washington đạt được một thỏa thuận với Bắc Kinh.
Thì dĩ nhiên Mỹ sẽ không áp đặt các biện pháp trừng phạt với Trung Quốc và ngược lại.
Trước đó cùng ngày, cố vấn kinh tế Nhà Trắng Larry Kudlow cũng đã hạ thấp.
Những thông tin tích cực về đàm phán thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc.
Ông cho biết vẫn chưa có vấn đề nào được giải quyết hay ký kết.
Sau vòng đàm phán cấp thứ trưởng tại Bắc Kinh hồi tuần trước.
Khẳng định những thông tin gần đây rằng hai bên sắp đạt được một thỏa thuận là không chính xác. Chương trình thời sự của truyền hình.
Nhân dân xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.